Thanh Hóa là địa phương sớm triển khai xây dựng trung tâm bồi dưỡng chính trị đạt chuẩn.
Đổi mới nội dung, phương pháp giảng dạy gắn lý luận với thực tiễn đã và đang phát huy năng lực trình độ của đội ngũ cán bộ, công chức trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Xuất phát từ vai trò, vị trí, chức năng, nhiệm vụ của Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị.
Tỉnh Thanh Hóa đã ban hành quy định về xây dựng, công nhận trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện đạt chuẩn.
Trong 6 tiêu chí đề ra gắn với giai đoạn lộ trình cụ thể.
Chuẩn hóa đội ngũ cán bộ quản lý, giảng viên, có cơ sở vật chất xứng tầm cơ sở đào tạo, bồi dưỡng cán bộ có ý nghĩa quan trọng.
Ngân sách tỉnh hỗ trợ các địa phương xây dựng cơ bản, các huyện dành quỹ đất, bố trí thêm vốn.
Thực hiện xã hội hóa nhằm huy động các nguồn lực tăng cường cơ sở vật chất, mua sắm trang thiết bị phục vụ dạy và học.
Chúng tôi đã đạt được 5 tiêu chí, trong đấy có còn một tiêu chí đó là cơ sở vật chất. Nhưng mà cái mà để trung tâm chúng tôi trong ban giám đốc trăn trở nhất thì làm thế nào đó để đưa đến đội ngũ giảng viên.
Và đặc biệt là các đồng chí học viên hiểu được quan điểm, chủ trương, đường lối.
Thì cái điều trăn trở nhất của ban giám đốc chúng tôi đó là cái đổi mới phương pháp lãnh đạo, phương pháp quản lý, phương pháp giảng dạy. Giai đoạn 2011.
Năm 2015, trung tâm tổ chức tới 125 lớp đào tạo, bồi dưỡng cho gần 15 học viên.
và sáu mươi hoạt động
Hội nghị báo cáo viên, thu hút hơn 3.700 lượt người tham gia.
Thanh Hóa đã có 10 trung tâm bồi dưỡng chính trị được kiểm tra, công nhận đạt chuẩn.
Nhiều huyện thực hiện xã hội hóa, tăng cường cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ dạy và học.
Đây là cái sân chơi rất là bổ ích để tạo cho giảng viên lý luận chính trị.
Giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, trao đổi kinh nghiệm.
Và không chỉ về giảng dạy lý luận chính trị mà cả về cái việc tổ chức hoạt động của các trung tâm.
Từ cái thao giảng này thì kể cả người giảng cũng như người đi dự đã học tập góp
và tự mình nhận thấy mình còn yếu với gì mạnh với gì học tập của bạn
Nhận thấy mình còn yếu cái gì, mạnh cái gì, học tập của bạn về phong cách, về phương pháp, về nội dung.
Chú trọng đào tạo nâng cao trình độ lý luận chính trị gắn với quy hoạch, bố trí, sử dụng cán bộ.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng, trình độ toàn diện của đội ngũ cán bộ.
Thanh Hóa đã phát huy hiệu quả trình độ, năng lực của đội ngũ cán bộ trong lãnh đạo.
Điều hành, thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước, tổ chức tốt thực hiện nhiệm vụ được giao.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra trong thời đại kinh tế tri thức.